Mặc dù còn gần 2 tháng nữa mới tới dịp Tết Nguyên đán.
Song nhiều mặt hàng đã sẵn sàng trên các quầy kệ tại các cửa hàng hay là hệ thống siêu thị.
Và đặc biệt là một số nơi thì còn bắt đầu tung ra các chương trình giảm giá cho người tiêu dùng.
Tại nhiều hệ thống siêu thị như Saigon Food, Vinmart, Bixi đã chuẩn bị xong lượng hàng hóa thiết yếu.
Bảo đảm phục vụ nhu cầu của người dân trước, trong và sau dịp Tết Tân Sửu.
Trong đó phần lớn ngân sách ưu tiên đầu tư cho chữ lượng 9 nhóm hàng bình ổn thị trường.
Gồm gạo, đường, dầu ăn, thịt heo, thịt da cầm, trứng da cầm, thực phẩm chế biến, rau củ quả, thủy hải sản.
Còn lại dành cho các mặt hàng thực phẩm, phi thực phẩm và các loại đặc sản Tết.
Bên cạnh đó, thay vì chỉ giảm giá trong những ngày cận Tết như thông lệ thị trường.
Các hệ thống siêu thị lại đồng loạt áp dụng giảm giá sớm một số mặt hàng thiết yếu như thịt lợn, thịt gà.
Trứng gia cầm, bánh mứt kẹo và nước giải khát để giúp người tiêu dùng chủ động kế hoạch mua sắm nhu yếu phẩm từ sớm nhằm tiết kiệm thời gian và chi phí.